Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý tiếp tục miễn visa cho năm nước Tây Âu bao gồm Anh, Pháp, Italia, Đức và Tây Ban Nha.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 với thời hạn là 3 năm.
Đây được xem là động thái tích cực mở ra triển vọng mới cho ngành du lịch Việt Nam.
Năm 2015, có 720.000 lượt khách Tây Âu đến Việt Nam.
Năm 2016, con số này tăng lên 855.000 lượt khách và năm 2017 là 1,5 triệu lượt khách.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia du lịch, thì miễn thị thực là một lợi thế trong thu hút du khách quốc tế đến Việt Nam.
Là một cái giải pháp rất tốt tại thời điểm này, thu hút được khách du lịch đến Việt Nam.
Trong các cái thị trường này thì cũng có thời gian vừa rồi cũng chúng tôi đã ngay lập tức truyền tải đến cho khách hàng.
Cũng như đối tác phổ biến chính sách miễn thị thực và cũng có sức tăng lên khoảng tầm từ 5 đến 10%.
Hiện nay, công dân năm nước Tây Âu này được hơn 170 nước trên thế giới miễn thị thực.
Năm nước này cũng được đánh giá là thị trường khách có mức tiêu dùng lớn khi du lịch.
Đơn giản hóa thủ tục, giúp Việt Nam trở thành điểm đến hấp dẫn hơn đối với du khách.
Thêm vào đó, nếu tăng thời hạn cho họ lưu trú ở Việt Nam từ 15 ngày lên 30 ngày.
Thì sẽ tạo nguồn thu rất lớn trong kinh doanh du lịch.
Rất dễ dàng cho du khách để đến châu Á cũng như Việt Nam mà không phải lo về thủ tục visa.
Tôi nghĩ rằng mình sẽ có 2 tuần tuyệt vời ở Việt Nam.
Tôi chắc chắn sẽ quay trở lại Việt Nam vì thủ tục nhập cảnh đơn giản và thời gian lưu trú được kéo dài hơn.
Tôi đến Việt Nam 2 tuần và không cần phải xin visa.
Xin visa là một quá trình phức tạp và tôi sẽ chọn đến những nước có thủ tục dễ dàng hơn.
Thực tế cho thấy, chính sách miễn visa chỉ là một chính sách nhỏ và dễ thực hiện, nhưng hiệu quả lại vô cùng lớn. Đơn giản hóa thủ.

Cũng từ đó tạo điều kiện cho các đơn vị lữ hành có nhiều chiến lược dài hạn thu hút khách du lịch đến Việt Nam.